Theo thông tư 65 của Bộ Công an, quy định về nhiệm vụ, quyền hạn, hình thức, nội dung và quy trình tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm hành chính của cảnh sát giao thông.
Từ ngày năm tháng 8 tới đây, có 4 trường hợp cảnh sát giao thông được dừng phương tiện để kiểm soát.
Trực tiếp phát hiện hoặc thông qua phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ phát hiện, ghi thu được các hành vi vi phạm về giao thông và các hành vi vi phạm khác.
Thực hiện mệnh lệnh kế hoạch tổng kiểm soát phương tiện giao thông, kế hoạch tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm theo chuyên đề đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Tin báo phản ánh kiến nghị tố cáo của tổ chức cá nhân về hành vi vi phạm pháp luật của người và phương tiện tham gia giao thông.
Có văn bản đề nghị của Thủ tướng, Phó Thủ trưởng cơ quan điều tra, văn bản đề nghị của cơ quan chức năng liên quan về dừng phương tiện giao thông.
Để kiểm soát phục vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong đó văn bản đề nghị phải ghi cụ thể thời gian, tuyến đường, phương tiện giao thông dừng để kiểm soát, xử lý, lực lượng tham gia phối hợp.
Ngoài ra, các đơn vị cảnh sát giao thông sẽ phải công khai kế hoạch tuần tra trên các phương tiện thông tin đại chúng.